Thưa quý vị và các bạn, xóa đói giảm nghèo cho bà con ở vùng sâu, vùng xa, bà con đồng bào thiểu số ít người là một trong những chính sách lớn của Đảng và Nhà nước ta trong nhiều năm qua.
Rất nhiều chương trình hỗ trợ đã được thực hiện, song hiệu quả chưa cao.
Vì thế, để giảm nghèo bền vững, cần nhất là sự thay đổi từ ý thức của bà con cũng như cách thức hỗ trợ của các chính sách. Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Lào Cai.
Với địa hình núi đá chủ yếu, có đến 95% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Simacai là một huyện lõi nghèo của tỉnh Lào Cai trong nhiều năm và là một trong những huyện thuộc nhóm khó khăn nhất của cả nước.
Do đó, Simacai luôn nhận được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và của tỉnh với những chủ trương chính sách đúng đắn.
Huyện đã nhận được nhiều sự quan tâm hỗ trợ của Trung ương như chương trình 30A, chương trình 135, chương trình xây dựng nông thôn mới.
Những chương trình này là động lực giúp người dân vươn lên thoát nghèo.
Cuối năm 2014, Tỉnh ủy Lào Cai ra nghị quyết số 22 về giảm nghèo bền vững huyện Simacai.
Đến năm 2020, trong đó đưa ra giải pháp trọng tâm để nâng cao thu nhập cho người dân là tập trung vào chăn nuôi gia súc.
Nhằm làm thay đổi tỉ trọng cơ cấu sản xuất từ trồng trọt sang chăn nuôi là chủ yếu để nâng cao thu nhập của người dân.
Trước kia, chúng tôi sống khó khăn, nhưng nhờ ơn Đảng, Chính phủ, chúng tôi đã có cuộc sống ấm no hơn.
Nhà có mấy con bò.
Chăm nó thu nhập cũng tốt hơn trước, bây giờ chỉ cần chính quyền hỗ trợ cách thức chăm, không bị bệnh là mừng rồi.
Trong những năm vừa qua thì cái công tác xóa đói giảm nghèo trên địa bàn xã Sán Chải thì đã được Đảng, Nhà nước rất là quan tâm.
Và cấp ủy chính quyền địa phương cũng đã vào cuộc quyết liệt để trong cái việc xóa đói giảm nghèo cho người dân.
Và hiện nay trên địa bàn xã thì đến năm 2020 này ước cái số hộ nghèo còn lại 15.
Từ những quyết sách đúng đắn, tỷ lệ hộ nghèo tại Simacai giảm mạnh từ trên.
40 năm 2015, đến nay tỷ lệ này chỉ còn 12.
Simacai cũng đã hình thành nhiều vùng sản xuất hàng hóa phát triển ổn định cho thu nhập cao.
Điểm nổi bật ở Simacai là quy hoạch vùng trồng cây ăn quả rõ nét.
Theo phương châm liên kết các xã liền kề thành vùng tập trung để giảm suất đầu tư giao thông.
Và thuận tiện áp dụng các biện pháp canh tác tiên tiến.
Ứng dụng tiến bộ kỹ thuật trong tưới nước, bón phân và phòng ngừa sâu bệnh hại.
Như vậy, Simacai đã xây dựng được vùng cây ăn quả ôn đới tập trung rộng hàng trăm hecta. Đối với Simacai là được Đảng và Chính phủ là đầu tư rất là lớn với các chương trình như là chương trình 135 theo giai đoạn 1, giai đoạn 2 và có rất nhiều những cái chính sách đặc thù cho huyện Simacai trong nhiều năm qua đã giúp cho Simacai là xóa đói giảm nghèo bền vững. Là chăn nuôi hiện nay là.
Cũng hiệu quả hơn, rồi là trồng một số cây lê, cây mận, rồi là cây tam thất.
Chính vì thế là trong nhất là năm 2018, 19, 20 này.
Trong 3 năm nay thì là cái diện mạo của nông thôn đã thay đổi nhiều.
Và đồng bào đã có thu nhập tăng thêm.
Kết quả này có được chính là lòng dân ngày càng tin vào cấp ủy.
Tin vào chính quyền và tin vào nghị quyết.
Sẵn sàng đồng hành cung cấp ủy chính quyền các cấp để đưa nghị quyết Đảng vào cuộc sống.
Đơn cử như nghị quyết số 04 của Ban Thường vụ huyện ủy Simacai.
Về phát triển vùng cây ăn quả ôn đới.
Vừa trúng vừa đúng với tâm tư nguyện vọng của người dân.
Trong việc sử dụng hiệu quả đồng vốn chuyển dịch cơ cấu nông nghiệp.
Phát triển lợi thế tiềm năng của địa phương.
Không có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống như Simacai.
Huyện Bảo Thắng dưới sự chỉ đạo của Đảng bộ đã quyết tâm chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Nhờ đó, công tác xóa đói giảm nghèo có bước tiến rõ nét so với các địa phương khác trong tỉnh.
Xã Xuân Quang là vùng có điều kiện thuận lợi để phát triển giao thương, dịch vụ.
Do đó Đảng ủy và chính quyền cấp xã đã nắm bắt thực tế.
Huyện chỉ đạo ngân hàng và chính quyền địa phương đơn giản hóa thủ tục.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân có điều kiện tham gia sản xuất.
Chăn nuôi trồng trọt quy mô lớn, qua đó nâng cao đời sống của bà con.
Tỷ lệ hộ nghèo tại xã hiện nay chỉ còn ba tám.
Và mục tiêu phấn đấu giai đoạn tới là 2/3 hộ dân khá và giàu.
Trong đại hội 13 của xã vừa rồi thì chúng tôi cũng xác định là.
Mặc dù tỷ lệ hộ nghèo của xã hôm nay thì thấp so với tỷ lệ chung của toàn huyện.
Tuy nhiên, để duy trì công tác giảm nghèo bền vững hơn.
Và nâng cao đời sống nhân dân thì chúng tôi xác định là công tác xóa nghèo.
Là một trong những nội dung cần quan tâm.
Trong thời gian tới phấn đấu là đến năm 2025.
Phấn đấu tỷ lệ hộ nghèo của toàn xã thì còn lại khoảng 1%.
Là một trong những hộ gia đình chăn nuôi giỏi tại xã Xuân Quang.
Với quy mô trên 10 hectare.
Gia đình bà Đào Thị Vuông đã kết hợp làm mô hình trang trại nuôi lợn gà.
Trồng chuối, quế và chăn thả cá.
Không chỉ làm nông đơn thuần với sự hỗ trợ thêm của chính quyền xã.
Gia đình bà còn áp dụng các kiến thức nông nghiệp hiện đại.
Phòng chống dịch bệnh, bảo đảm không gây ô nhiễm môi trường.
Chính quyền địa phương thì ở ngoài môi trường huyện.
Thì cũng đã cung cấp cho tôi được.
Cái bể bioga và một cái bộ tưới hướng dẫn.
Và họ trông nom hàng ngày vẫn cứ vào xem xét cho là máy nó có hỏng hóc gì không.
Để chúng tôi tưới cây để cho nó đảm bảo cái môi trường.
Hay như mô hình hộ nuôi ong của gia đình ông Ngô Đình Xuyến.
Với sự nỗ lực của bản thân và sự hỗ trợ ủng hộ của chính quyền xã.
Hiện các sản phẩm mật ong của gia đình ông đã được chứng nhận sản phẩm OCOP của tỉnh Lào Cai.
Qua đó mở rộng nguồn tiêu thụ sản phẩm.
Nâng cao đời sống bà con.
Tôi nuôi ong này từ năm 2005 đến bây giờ là cũng 15, 16 năm rồi.
Và mô hình này thì thường thì đến mùa khai thác thì nó vào khoảng 600-700 đàn.
Trong quá trình mình thực hiện này thì chính quyền địa phương cũng nhờ các nhà khoa học.
Hay các kỹ sư về là phổ biến và tập huấn những kiến thức về con ong.
Về cách nuôi ong và.
Cách khai thác làm sao đảm bảo.
Căn cứ vào cái mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của xã giai đoạn.
Thì chúng tôi đang xây dựng các cái vùng chuyên canh, thâm canh cây ăn quả riêng.
Vùng lúa, vùng ngô chất lượng cao riêng và vùng sản xuất nguyên liệu gỗ.
Để chế biến phục vụ cho sản xuất công nghiệp trên địa bàn xã.
Tất cả cái này chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và quy hoạch vùng sản xuất.
Để đảm bảo cái việc phát triển kinh tế xã hội của xã đạt được cái bền vững và xóa đói giảm nghèo.
Không chỉ hỗ trợ bà con làm nông nghiệp mà tại nhiều xã trên địa bàn huyện Bảo Thắng.
Chính quyền nơi đây động viên bà con tận dụng lợi thế địa phương.
Để có thể thoát nghèo, thậm chí làm giàu.
Cái chỗ mà muốn để cho giảm cái thiểu khâu trung gian.
Nâng cái giá trị của cái cây quế lên cao.
Cũng như là tạo công ăn việc làm cho chị em ở trong thôn.
Để phát triển kinh tế thì tôi cũng đã đi tìm hiểu một số công ty lớn ở trong nước.
Và cũng học cách để làm chế biến cái hàng nông.
Sản này. Về phía chính quyền địa phương thì cũng thường xuyên quan tâm.
Lúc mà tiếp cận các cái nguồn vốn hoặc là cần có cái giấy tờ.
Thì là cũng tạo điều kiện quan tâm.
Chúng tôi có cái kế hoạch để chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Tạo cho nhân dân tiếp cận các nguồn vốn.
Cũng như là để cho hướng dẫn nhân dân về khoa học kỹ thuật.
Thứ nhất là về để chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Nâng cao giá trị cũng như là tạo thêm cơ hội việc làm.
Bằng cách là khuyến khích phát triển các cơ sở chế biến nông lâm sản.
Rồi chăn nuôi theo cái hướng hàng hóa để tạo công ăn việc làm.
Cho nhân dân, đặc biệt là những hộ nghèo.
Thực tế hiện nay dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền.
Bà con người Kinh hay đồng bào dân tộc thiểu số đều đang từng ngày thay đổi.
Biết trí thú làm ăn để thoát nghèo.
Nhiều chính sách, nghị quyết đã đi vào cuộc sống.
Tuy nhiên, tình trạng bà con ỉ lại vào chính sách hỗ trợ kiểu cho không.
Vẫn không phải là hiếm.
Do đó, nhiều ý kiến đề nghị cần phải có chính sách tuyên truyền.
Cho bà con ngày càng hiểu hơn vai trò của mình trong công tác giảm nghèo.
Đặc biệt là thay đổi cách thức hỗ trợ, tiến tới bỏ dần chính sách cho không.
Để loại bỏ tâm lý ỉ lại của bà con.
Đối với vùng cao thì cái việc xóa đói giảm nghèo thì nó cũng có những khó khăn nhất định.
Thứ nhất là cái địa hình trên này thì nó cũng dốc.
Cái thứ hai là cái điều kiện về khí hậu thời tiết.
Thế rồi thì những cái việc làm thường xuyên thì đối với người dân thì nó cũng chưa nhiều.
Bộ phận nhân dân thì cũng vẫn còn.
Tư tưởng là chỉ trông chờ ỷ lại vào nhà nước.
Dần dần chúng ta bỏ những cái chuyện hỗ trợ cho cá nhân.
Bây giờ tập trung hỗ trợ hạ tầng cơ sở cho người dân thì tốt hơn rất nhiều.
Hiện nay thì chúng ta đang tập trung là hỗ trợ cho bà con tí dầu, tí muối, tí điện.
Thì chúng tôi thấy là hiện nay giai đoạn hiện tại là không phù hợp.
Bây giờ cái căn cơ nhất của chúng tôi đang chỉ đạo cho các xã là phải tập hợp.
Rà soát, tuyên truyền động dân là phải liên kết lại để sản xuất.
Tạo ra cái vùng sản xuất hàng hóa lớn thì mới đảm bảo có đủ sức cạnh tranh.
Đối với Lào Cai thì là một cái địa bàn là vùng cao, biên giới và đồng bào dân tộc chiếm trên 66.
Và Lào Cai luôn xác định cái công tác xóa đói giảm nghèo.
Đặc biệt là đối với cái vùng nông thôn và vùng đồng bào dân tộc là một cái nhiệm vụ hết sức là quan trọng, trọng tâm.
Lào Cai thì tập trung vào để xây dựng các cơ chế chính sách.
Lồng ghép các nguồn vốn, huy động được cả hệ thống chính trị vào cuộc để thay đổi được cái tư tưởng của người dân.
Phải tăng cường công tác về tuyên truyền vận động người dân.
Nhưng mà nó phải thông qua các cái mô hình về phát triển kinh tế và từ đó nó tạo ra cái lan tỏa.
Cái thứ hai ấy, thì trong quá trình xây dựng cơ chế chính sách thì có lẽ sẽ giảm cái phần cho và hướng người dân là phải có trách nhiệm.
Thực tế, chính quyền nhiều nơi tại Lào Cai thực hiện hỗ trợ người dân theo phương thức hỗ trợ sau đầu tư.
Qua đó tránh đầu tư lãng phí và thất thoát nguồn hỗ trợ của nhà nước cho người dân.
Trong cái xóa đói giảm nghèo thì huyện chỉ đạo cho Mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể phân tích đánh giá nguyên nhân của các hộ nghèo.
Nghèo về cái gì để trên cơ sở đấy để có cái tác động giúp đỡ.
Đấy. Ví dụ nghèo về vốn.
Thì được hỗ trợ vay vốn.
Nghèo về khoa học kỹ thuật thì được tập huấn khoa học kỹ thuật.
Nghèo về đất đai thì huyện tính toán, chỉ đạo xã tính toán xem là có cái phần đất mà 5% thì có thể tạo điều kiện cho nhân dân thuê để phát triển sản xuất.
Đấy, thì báo cáo như vậy.
Cho nên là trong thời gian vừa qua thì cái công tác xóa đói giảm nghèo Bảo Thắng hiện nay phải nói là được nhân dân tham gia rất là tích cực.
Cách làm như vậy thì các xã, mỗi xã có một cái cách làm riêng.
Thế cho nên là cái sản phẩm OCOP theo.
Cái phát động của chính phủ thì hiện nay là mỗi xã sản phẩm hiện nay thì Bảo Thắng cũng đã bắt đầu xuất hiện làm cái việc này.
Có thể nói trong những năm qua, công tác giảm nghèo đã được các ngành địa phương của tỉnh Lào Cai triển khai kịp thời.
Với nhiều giải pháp, cách làm sáng tạo, góp phần giúp người dân từng bước thoát nghèo, ổn định cuộc sống.
Giai đoạn 2016-2020, Lào Cai có trên 39.000 hộ thoát nghèo, tỷ lệ giảm nghèo bình quân đạt 5,17% với 7.800 hộ một năm.
Vượt gần 30% kế hoạch so với mục tiêu.
Tuy nhiên, chính quyền nơi đây cũng mong muốn nhà nước có những chính sách chuyên biệt hơn với các huyện, các xã vùng biên.
Để có những cơ chế ưu đãi và phù hợp với điều kiện từng vùng, vừa bảo vệ chủ quyền biên giới Tổ quốc. Đối với huyện Simacai là một cái huyện đa dân tộc và rất nhiều hộ nghèo và là huyện nghèo nhất của tỉnh Lào Cai. Chính vì thế chúng tôi đã.
Với là Trung ương sau Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 thì sẽ có chính sách đầu tư đặc thù cho huyện Simacai.
Để cho huyện Simacai là để giảm nghèo bền vững.
Trung ương ấy thì nên quan tâm có một cái nghị quyết riêng cho các cái tỉnh miền núi phía Bắc.
Về một cái cơ chế chung cho cái phát triển kinh tế xã hội gắn với lại củng cố quốc phòng an ninh.
Thế và trong đó thì ngoài.
Các cái nội dung liên quan đến các cái chương trình mục tiêu quốc gia hiện nay.
Thì với cái đặc thù là các cái tỉnh biên giới, vùng cao, nhiều đồng bào dân tộc.
Thì cũng cần có một cái đề án riêng cho các xã vùng biên.
Để làm sao để cái công tác về xóa đói giảm nghèo gắn với lại cái quốc phòng an ninh.
Ở các địa bàn của các xã dọc vùng biên đó.
Một chủ trương nghị quyết đúng đắn của Đảng, Nhà nước.
Sẽ chỉ thực sự phát huy có hiệu quả khi có sự đồng chí đồng lòng.
Từ các cấp ủy Đảng, chính quyền đến bà con.
Không có cách tuyên truyền nào hiệu quả hơn bằng chính các mô hình sản xuất.
Bằng những kết quả cụ thể ngay tại cộng đồng bà con sinh sống.
Những nghị quyết đúng, trúng, phù hợp điều kiện cụ thể của địa phương.
Sẽ giúp người dân nơi đó sớm thoát nghèo, vươn lên làm giàu trên mảnh đất quê hương.
Thưa quý vị và các bạn, bà con xóa đói giảm nghèo là chủ trương lớn.
Và tới đây là giảm nghèo đa chiều một cách bền vững.
Tiêu chí thu nhập không còn là tiêu chí chính để làm căn cứ.
Xác định hộ nghèo hay cận nghèo mà còn có các tiêu chí về văn hóa, y tế, giáo dục, thông tin.
Vì thế những thay đổi trong cách hỗ trợ và cách làm của bà con cùng chính quyền địa phương.
Và sự thụ hưởng chính sách lâu dài đầy đủ sẽ là yếu tố bền vững cho những đổi thay nơi đây.
Và đến đây thời lượng tạp chí Lao động Xã hội cũng đã hết.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.